Tiến sĩ Nguyễn Việt, Giám đốc Trung tâm Tiền sử Đông Nam Á, người đã không còn xa lạ với công chúng với những công trình về khảo cổ học đầy sức lôi cuốn.
Một trong số những công trình ấy là việc phục dựng lại nỏ thần An Dương Vương.
Tại ngôi biệt thự được xây dựng từ năm 1912 mà tiến sĩ Nguyễn Việt đang sinh sống, cũng là nơi bảo tàng Phạm Huy Thông do ông lập nên tại thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Rất nhiều hiện vật giá trị được lưu giữ, trong đó không thể không nhắc tới chiếc nỏ thần An Dương Vương được ông phục dựng lại.
Chuyện kể rằng sau khi An Dương Vương xây thành Cổ Loa, thần Kim Quy cho An Dương Vương một cái móng của mình để làm lẫy nỏ mà giữ thành.
Theo lời thần dặn, nỏ lẫy làm bằng móng chân thần, có thể bắn trăm phát trúng cả trăm. Chỉ một phát có thể giết hàng ngàn quân địch.
An Dương Vương chọn trong đám gia thần được một người làm nỏ rất khéo, tên là Cao Lỗ, và giao cho Lỗ làm nỏ.
Chiếc nỏ rất lớn và rất cứng.
Câu chuyện đó cùng việc khai quật được kho mũi tên đồng ngay sát thành Cổ Loa đã giúp cho tiến sĩ Nguyễn Việt phục dựng được chiếc nỏ thần. Khi bắt đầu nhận cái đề tài đó là chúng tôi muốn tìm một số những các cái cách tiếp cận khác nhau, trong đó có ba cái nguyên tắc tiếp cận cơ bản để giải quyết cái vấn đề khoa học về nỏ thần. Thứ nhất là dựa trên những tài liệu khảo cổ học. Tài liệu khảo cổ học thì chúng ta biết rồi.
Là chúng ta vốn dĩ là có khá nhiều những cái mũi tên đồng, không phải chỉ ở Cổ Loa, mà vào cái thời đó nó rải rác ở rất nhiều nơi mà chúng tôi có đào được.
Cái thứ hai nữa là chúng ta dựa vào cái thông tin đương thời về cái sử dụng các cái máy máy nỏ, người ta trong từ gọi là cơ nỗ đấy.
Thế thì máy nỏ chính là một cái sáng tạo của loài người để điều tiết được cái đàn hồi tự nhiên.
Từ một cái vật liệu vật lý để làm sao chuyển nó thành phục vụ được đúng cái mục đích của con người.
Cái điểm thứ ba là chúng tôi bắt đầu tập trung vào những các cái tài liệu dân tộc học ở trong khu vực mình.
Trong đó thì chú ý nhất là đến những các cái kỹ thuật hoặc là các mô hình nỏ có sẵn ấy, của người Mường.
Tiến sĩ Nguyễn Việt cùng các cộng sự đã dành cả chục năm trời nghiên cứu, đi tìm sự thật về những loại vũ khí cổ đằng sau ghi chép của sử sách và truyền thuyết.
Để phục chế thành công.
Nỏ thần An Dương Vương bắn nhiều mũi tên đồng của loa cùng một lúc.
Nỏ thần phục chế của tiến sĩ Nguyễn Việt, nỏ thần đó đã bắn thử thành công tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Công trình này được trao giải nhì Hội thi sáng tạo khoa học kỹ thuật toàn quốc năm 2008 2009.
Và cũng là minh chứng cho sức sáng tạo tài tình của cha ông ta trong công cuộc đấu tranh giữ nước.